Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, ngày 28 tháng 7 năm 1929, ngày 28 tháng 7 năm 2019, tại các tỉnh thành phố trên cả nước, công đoàn các cấp đã có nhiều hoạt động thiết thực. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Tỉnh Hà Nam có trên 220 công đoàn cơ sở trực thuộc với tổng số trên 52.000 đoàn viên. Tổ chức công đoàn cơ sở có vai trò đặc biệt quan trọng là cầu nối giữa chủ sử dụng lao động và người lao động.
Là tổ chức trung gian hòa giải khi có tranh chấp lao động xảy ra và là người đại diện tham gia bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của người lao động, trong đó có vai trò của những chủ tịch công đoàn cơ sở.
Trên tinh thần luôn luôn lắng nghe, cầu thị để tiến bộ, để phát triển, đội ngũ cán bộ làm công tác công đoàn trong các khu công nghiệp ở tỉnh Hà Nam luôn xác định.
Để hoạt động công đoàn thành công thì các hoạt động phải hướng về người lao động, quan tâm, sẻ chia và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của người lao động, thúc đẩy môi trường.
Làm việc trong doanh nghiệp luôn hài hòa, ổn định, bình đẳng và tiến bộ, khẳng định công đoàn luôn là tổ chức, địa chỉ tin cậy của người lao động trong các doanh nghiệp.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ngãi, Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi đã tổ chức lễ gắn biển công trình cầu Trà Bồng.
Đây là một trong 90 công trình tiêu biểu chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Công trình này đưa vào khai thác sẽ góp phần hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, tạo động lực để khu kinh tế Dung Quất phát triển sôi động và thuận lợi trong việc đi lại của người dân tại các xã khu Tây huyện Bình Sơn.
Còn tại Kon Tum, Liên đoàn Lao động tỉnh vừa tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Liên đoàn Lao động tỉnh Kon Tum đã chủ động phối hợp với công đoàn cơ sở, chính quyền, người sử dụng lao động, nắm bắt tâm tư nguyện vọng, đời sống của đoàn viên công đoàn.
Các cấp công đoàn đã tặng trên 17.900 xuất quà cho công nhân, viên chức, người lao động có hoàn cảnh khó khăn với số tiền hơn 12 tỷ đồng.
Vận động đóng góp xây dựng quỹ mái ấm công đoàn gần 4 tỷ đồng, qua đó hỗ trợ và sửa chữa, xây dựng 76 căn nhà mái ấm công đoàn với số tiền 2,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, công đoàn các cấp đã giải quyết cho lượt đoàn viên vay 550 triệu đồng từ quỹ vì nữ công nhân, lao động nghèo.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, 65 năm ngày truyền thống ngành điện, 50 năm ngày thành lập Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Mới đây, tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, Công đoàn Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Và biểu dương công nhân lao động tiêu biểu, cán bộ nữ tiêu biểu giai đoạn 2015-2019, cán bộ công đoàn giỏi năm 2019.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của tổ chức Công đoàn Việt Nam trong suốt 90 năm xây dựng, trưởng thành và phát triển.
Công đoàn Việt Nam luôn phát huy tốt vai trò của tổ chức chính trị xã hội rộng lớn của giai cấp công nhân Việt Nam, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.